Tại Hà Nội, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã họp.
Dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo.
Tại cuộc họp, Thường trực Ban chỉ đạo đã thảo luận cho ý kiến đối với báo cáo về tiến độ.
Kết quả, những khó khăn, vướng mắc và định hướng xử lý một số vụ án, vụ việc tham nhũng kinh tế nghiêm trọng.
Phức tạp thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo từ sau phiên họp 13 đến nay.
Tại cuộc họp, Thường trực Ban chỉ đạo đã thảo luận, cho ý kiến, qua đó thống nhất biểu dương.
Ghi nhận, đánh giá cao sự nỗ lực cố gắng của các cơ quan chức năng, công an, quân đội.
Viện Kiểm sát, Tòa án, Ban Nội chính Trung ương, Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Thanh tra Chính phủ.
Và các đồng chí thành viên ban chỉ đạo từ sau phiên họp 13 của ban chỉ đạo đến nay.
Đã nghiêm túc triển khai thực hiện thông báo kết luận của ban chỉ đạo.
Đặc biệt, các cơ quan tiến hành tố tụng trung ương và địa phương đã nỗ lực lớn.
Quyết tâm cao, huy động lực lượng, phối hợp chặt chẽ, hoàn thành cơ bản đúng tiến độ.
Kế hoạch xử lý các vụ án vụ việc trong quý 1 và tháng 4 năm 2018 của Ban chỉ đạo bao gồm.
Đã kết thúc điều tra 5 trên 5 vụ án, ban hành cáo trạng truy tố 3 trên 3 vụ án.
Hoàn thành xét xử sơ thẩm 7 vụ với 60 bị cáo, tuyên phạt 2 bị cáo với 3 mức án chung thân.
Năm bị cáo tù từ 12 tháng đến 18 năm, trong đó phạt tù cho hưởng án treo 8 bị cáo.
Cải tạo không giam giữ hai bị cáo. Đặc biệt, đã tập trung lực lượng, nỗ lực đẩy nhanh tiến độ.
Đưa ba vụ án đặc biệt nghiêm trọng phức tạp, dư luận xã hội đặc biệt quan tâm ra xét xử sơ thẩm.
Với các mức án vừa nghiêm khắc, vừa nhân văn, có sự phân hóa rõ giữa kẻ chủ mưu cầm đầu.
Với người giúp sức thành khẩn khai báo bao gồm vụ án Trịnh Xuân Thanh và đồng phạm phạm tội.
Tham ô tài sản, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Tổng công ty Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC. Vụ án Trịnh Xuân Thanh và đồng phạm phạm tội.
Tham ô tài sản xảy ra tại công ty cổ phần bất động sản điện lực dầu khí Việt Nam PVP Land.
Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra tại PVN liên quan đến việc góp vốn 800 tỷ đồng.
Của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Dương.
Tích cực điều tra mở rộng vụ án sử dụng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn, rửa tiền và lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Phú Thọ và một số địa phương, khẩn trương khởi tố, điều tra.
Làm rõ hành vi sai phạm của các đối tượng trong vụ án, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thái Sơn, Bộ Quốc phòng.
Kết luận công khai kết luận thanh tra dự án Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone mua 95% cổ phần.
Của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG. Phát biểu tại cuộc họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng ban chỉ đạo nhấn mạnh, những kết quả tích cực trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Đã khẳng định rõ quyết tâm của Đảng, Nhà nước, nói đi đôi với làm, không có vùng cấm.
Không có ngoại lệ trong phòng chống tham nhũng, củng cố niềm tin và tăng cường kỷ luật kỷ cương.
Trong cán bộ đảng viên, được nhân dân hoan nghênh, đồng tình ủng hộ, đánh giá cao.
Tạo hiệu ứng tích cực, lan tỏa mạnh mẽ trong xã hội. Nhưng mà cái hay mà dư luận hoan nghênh ấy, làm bài bản, làm rất nhân văn, làm chặt chẽ, không thể chối được, không thể nào cãi lại được.
Lúc đầu thì có phản ứng đấy, vì sau cuối cùng là phải đồng ý chấp hành hết.
Thì tôi cho những cái đó là cái rất là tốt, các đồng chí nhấn mạnh khẳng định rất là tốt.
Mặc dù 3 tháng thôi. Và bây giờ 3 tháng ấy nó tạo điều kiện tiền đề.
Nó mở ra sắp tới chúng ta có đà để làm tiếp. Nhưng không thể dừng lại được nữa.
Về nhiệm vụ thời gian tới, đồng chí Tổng Bí thư, Trưởng ban chỉ đạo yêu cầu các cơ quan chức năng.
Cần nỗ lực cố gắng cao hơn nữa, phối hợp tốt hơn, hoàn thành đúng tiến độ điều tra.
Truy tố xét xử các vụ án, xác minh xử lý các vụ việc theo kế hoạch năm 2018 của Ban chỉ đạo, nhất là.
Tập trung điều tra, đưa vụ án tổ chức đánh bạc, đánh bạc xảy ra tại Phú Thọ và một số địa phương.
Ra xét xử đúng thời hạn luật định, tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý triệt đề ở giai đoạn 2.
Tích cực khẩn trương tăng cường phối hợp để điều tra, đưa vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thái Sơn, Bộ Quốc phòng.
Ra xét xử đúng thời hạn luật định, mở rộng điều tra, xử lý nghiêm các hành vi sai phạm của các đối tượng.
Liên quan trong giai đoạn 2 của vụ án, khẩn trương kết luận điều tra bổ sung và mở rộng điều tra để xử lý nghiêm.
Các tổ chức cá nhân sai phạm liên quan đến vụ án xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Khẩn trương điều tra bổ sung, truy tố, hoàn thành việc xét xử sơ thẩm 4 trên 11 vụ án còn chậm tiến độ.
So với kế hoạch của ban chỉ đạo. Sớm kết thúc điều tra xử lý giai đoạn 2 các vụ án thuộc diện ban.
Chỉ đạo theo dõi chỉ đạo. Vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Viện.
Dầu khí thuộc Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN và Tổng công ty Công nghiệp Tàu thủy Vinasin.
Giai đoạn 2 vụ án Hà Văn Thắm và đồng phạm. Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về.
Quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Công ty Cổ phần Hóa dầu và Sơ sợi Dầu khí và.
Các đơn vị liên quan. Vụ việc sai phạm liên quan đến dự án đầu tư xây dựng nhà máy ethanol Phú Thọ.
Và dự án đầu tư nhà máy ethanol Dung Quất. Vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng liên.
Quan đến tổ giám sát của Ngân hàng Nhà nước đặt tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xây dựng Việt Nam.
Việc phá sản công ty cho thuê tài chính 2 thuộc Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Và các vụ án vụ việc liên quan, các vụ án vụ việc khác theo đúng kế hoạch của ban chỉ đạo.
Thường trực Ban chỉ đạo thống nhất bổ sung việc xử lý kết luận thanh tra việc Mobile Phone mua.
95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG vào diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
thường trực ban chỉ đạo thống nhất bổ sung việc xử lý kết luận thanh tra việc mobile phone mua chín mươi năm cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu avg vào diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo